Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam Trương Minh Hiến.
Và nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh này Vũ Hữu Song.
Để điều tra về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo về phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Hà Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Thu thập tài liệu chứng cứ, đấu tranh mở rộng vụ án vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại núi Hang Diêm, xã Liên Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam từ năm 2017 đến năm 2021.
Căn cứ tài liệu thu thập, ngày 15 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Trương Minh Hiến, sinh năm 1960, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Và ông Vũ Hữu Song, sinh năm 1959, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Nam.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các quyết định tố tụng lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Nam phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ.
Tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Bảo đảm xử lý triệt để vụ án theo đúng quy định của pháp luật.